Để giúp người nghèo, người khó khăn có thêm chi phí trang trải cuộc sống, đặc biệt là trong mùa dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra nhiều hoạt động thiện nguyện.
Các tổ chức cá nhân đã sáng tạo ra nhiều cách làm mới lạ, vừa bảo đảm sức khỏe.
Tạo sự thoải mái cho người dân, vừa giúp bảo vệ môi trường.
Em Nguyễn Nhật Ý là sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Sau thời gian cách ly xã hội, hôm nay em đến xe cắt tóc lưu động để cắt tóc, chuẩn bị trở lại trường học.
Thì cũng nghỉ dịch Covid-19 à, thì cũng giờ cũng chưa cắt tóc nữa mà đầu tóc nó cũng bù xù.
Thì làm cắt thì mình thấy nó gọn gàng, nó ổn.
Tiệm cắt tóc lưu động này được biến tấu từ thùng xe tải do một nhóm bạn trẻ ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh sáng lập.
Tiệm được trang bị như một tiệm cắt tóc bình thường.
Người khó khăn sẽ được cắt tóc miễn phí, người có lòng sẽ trả công tùy tâm.
Toàn bộ số tiền thu được.
Sẽ dùng để giúp đỡ người khó khăn, đặc biệt là trong mùa dịch.
Tôi thấy có chiếc xe cắt tóc này quá hay.
Lên hớt tóc vừa đẹp mà vừa sạch.
Ở đây không có lấy đồng xu nào cả, là để miễn phí.
Rồi mình thấy cái vụ mà tùy hỷ về vấn đề từ thiện cho cô bác anh em.
Thì mình cứ có chút nào mình bỏ chút nấy, không có thì thôi.
Cảm nhận của em thì rất là vui chị.
Điều đầu tiên là được đi khắp mọi miền đất nước, được trải nghiệm những cái nơi mà mình chưa có đến.
Còn cái điều thứ hai nữa là mình.
Cái xe này tụi em đi làm từ thiện thì vì lợi ích cộng đồng mà mình giúp được một phần nào đó mình cũng vui lắm.
Xe cắt tóc lưu động hiện được đặt trước trụ sở Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp, hoạt động từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Trong hành trình gây quỹ từ thiện với 10.000 nụ cười, xe cắt tóc lưu động dự kiến sẽ đi qua nhiều tỉnh thành phố từ Nam ra Bắc.
Một hành trình đi thì trong vòng 4-5 tháng đó thì những cái quỹ mà mình gây được ấy, với những người ủng hộ á.
Là mình tất cả những cái đó là mình sẽ cho vào.
Quỹ từ thiện.
Và trong cái suốt quãng đường mà di chuyển đó thì bệnh nhân hoặc là những người cơ nhỡ khó khăn ai đưa đến cho mình.
Là mình có một đội để lập ra những danh sách và xuống khảo sát chính thức những cái hoàn cảnh đó.
Thì mình trao tặng liền trong một tuần.
Mô hình xe cắt tóc lưu động đã tạo nên một hiệu ứng tích cực.
Vừa giúp người khó khăn được trải nghiệm không gian cắt tóc hiện đại.
Vừa giúp bảo vệ môi trường trong hoạt động cắt tóc từ thiện.
Mang đến cho xã hội những việc làm thiết thực, đầy tính nhân văn.